Chi cục Hải quan quản lý hàng đầu tư, Cục Hải quan Tp Hcm vừa ký quyết định cưỡng chế bằng biện pháp dừng làm thủ tục hải quan.
Đối với hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh do chây ì nợ thuế.
Quyết định cưỡng chế này được ban hành theo đề nghị của Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, Tân Hoàng Minh nợ thuế nội địa chây ì quá 90 ngày kể từ ngày hết thời hạn nộp theo quy định.
Với tổng số tiền hơn 174,6 tỷ đồng.
Trước đó, trong danh sách 1.019 doanh nghiệp nợ thuế phí, nợ nghĩa vụ tài chính liên quan đến đất đai tại Hà Nội.
Kỳ khóa sổ ngày 28 tháng 2, Cục Thuế Hà Nội cho biết có hai công ty thành viên của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Là Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil và Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Cụ thể, công ty Soleil nợ hơn 846 triệu đồng tiền sử dụng đất và 147,2 tỷ đồng nợ thuế phí.
Trong tháng 3 và nửa đầu tháng 4, công ty này mới tiến hành nộp gần 15 tỷ đồng tiền nợ thuế.
Ngày 14 tháng 4, phí và nợ vẫn còn khoảng 132,3 tỷ đồng.
Trong đó khoản nợ thuế phí lớn nhất là 73 tỷ đồng thuế thu nhập doanh nghiệp từ chuyển nhượng bất động sản.
Trên 35 tỷ đồng tiền thuế giá trị gia tăng, hơn 16 tỷ đồng vì chậm nộp thuế thu nhập doanh nghiệp.
Còn công ty Cung điện Mùa Đông nợ 50,6 tỷ đồng tiền thuế phí.
Trong đó số nợ cao nhất trên 37 tỷ đồng từ thuế thu nhập doanh nghiệp từ chuyển nhượng bất động sản.
công ty công điện mùa đông nợ năm mươi sáu tỷ đồng thuế thu nhập doanh nghiệp từ chuyển nhượng bất động sản